Nhiều ngày nay, những người nông dân ở xã miền núi Lan Giới, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đang rơi vào cảnh khốn khổ vì ngô ngọt rớt giá chỉ còn 1.500 đồng đến 2.000 đồng một kg, nhưng tiêu thụ vẫn hết sức khó khăn bởi không có thương lái đến thu mua.
Những cây ngô này đã vào độ thu hoạch. Nhưng gia đình chị Bùi Thị Bắc ở thôn Bình Trương, xã Lan Giới, huyện Tân Uyên cũng đành phải chặt bỏ để đem cho bò gà ăn.
Bao mồ hôi, công sức của cả gia đình chị trông vào vụ ngô này.
Nhưng nay chỉ còn lại nỗi xót xa. Rưỡi 2.000 một cân, nói chung là chúng tôi thấy rẻ, không bán là chả được bao nhiêu, tôi chặt về cho vịt gà ăn dần. Nếu mà cứ rớt giá như này thì người nông dân chúng tôi.
Không chỉ riêng gia đình chị Bắc gặp cảnh giờ khóc giờ cười vì ngô ngọt rớt giá.
Tình trạng này đang diễn ra phổ biến tại hàng chục hộ nông dân trên địa bàn xã Lan Giới, huyện Tân Yên.
Ngô ngọt giờ cũng chỉ là thức ăn cho cá.
Xót xa về cái công sức và cái tiền của mình bỏ ra mình chăm sóc.
Nhưng mà bây giờ nếu mà không làm vậy thì cũng không biết để đổ đi đâu được.
Khi làm ra sản phẩm mà giá rớt thì thực sự không biết là cái sản phẩm đi vào đâu.
Mà đến vụ sau để làm cái gì.
Được biết, giá ngô giảm đột ngột là do những ngày gần đây giá lợn, giá vịt giảm kéo theo giá nông sản.
Đặc biệt là giá ngô ngọt cũng tụt giảm từ 8.000 đến 10.000 đồng một kg xuống còn 1.500 đến 2.000 đồng một kg.
Huyện Tân Yên trồng 150 hectare ngô ngọt, mỗi sào ngô nông dân thiệt trên dưới 3 triệu đồng.
Như vậy, bà con nông dân thất thu hàng tỷ đồng.
Trong khi việc sản xuất ngô ngọt trái vụ mang tính tự phát, không có ký kết hợp đồng với doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Nên chính quyền địa phương cũng lúng túng trong việc tìm giải pháp.
Năm nay là nếu như nó ảnh hưởng cái giá này là bà con là có cái thiệt hại về mất hẳn một vụ lúa để chuyển sang cái cây này.
Thế và cái ý kiến nguyện của bà con và của địa phương ấy là cũng mong là.
Đối với nhà nước các cấp là có chính sách khuyến khích tiêu thụ nông sản và thu mua nông sản cho bà con.
Đảm bảo được cái giá cả ổn định để bà con yên tâm sản xuất.
Giá ngô ngọt quá bèo bọt, bán không có người mua, khiến người nông dân ở đây cũng chẳng còn mặn mà.
Bởi có thu hoạch về thì cũng không biết để làm gì ngoài việc đem làm thức ăn cho gia súc gia cầm.
Ngô ngọt nhưng nông dân lại như ngậm trái đắng.